Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức bàn giao hơn 2.500 hecta đất xây dựng sân bay quốc tế Long Thành.
Như vậy là theo cam kết với chính phủ thì tỉnh Đồng Nai đã vượt tiến độ bàn giao mặt bằng 700 ha ở dự án đặc biệt quan trọng này.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai cho biết, thực hiện cam kết với chính phủ, đến tháng 10 năm 2020, tỉnh Đồng Nai bàn giao hơn 1.800 ha giai đoạn ưu tiên.
Tuy nhiên, đến nay địa phương đã hoàn thành giải phóng mặt bằng bàn giao hơn 2.500 ha, vượt mức diện tích theo cam kết với chính phủ 700 ha.
Sau khi bàn giao mặt bằng giai đoạn 1, những tháng còn lại của năm 2020, tỉnh Đồng Nai sẽ tập trung kiểm đếm đất đai, áp giá bồi thường đối với phần diện tích còn lại.
Mục tiêu đến quý 2 năm 2021 sẽ bàn giao toàn bộ diện tích hơn 5.000 ha.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đề nghị sau lễ bàn giao, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục chỉ đạo các đơn vị liên quan hoàn thành các thủ tục để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và phối hợp chặt chẽ với Cảng vụ Hàng không miền Nam triển khai các công tác bàn giao quản lý đất theo quy định.